Đợi khi con gái đã ngủ say.
Khoảng hơn 10 giờ, Lý Văn Cao lẳng lẽ.
Lẻn ra khỏi nhà.
Lý Văn Cao đợi cho con gái của mình.
Là Lý Thị Mai.
Đợi cho cháu Mai ngủ say.
Bởi vì nhà của đối tượng lúc đó.
Chỉ có hai bố con ở nhà.
Thế là đợi cho Mai ngủ say.
Đến khoảng 10 giờ tối.
Thì đối tượng mới bắt đầu thực hiện hành vi phạm tội.
Và khi đối tượng đi ra khỏi nhà.
Thì lúc đó thì Mai đã ngủ.
Và không có ai biết là đối tượng đi ra ngoài.
Ngay sau khi rời khỏi nhà.
Lý Văn Cao đã đến thẳng nhà cháu Lý Thị Nờ.
Thường xuyên sang nhà cháu N chơi.
Nên Cao biết rất rõ.
Cửa gỗ lối vào nhà bếp nhà cháu N.
Không khóa và rất lòng lèo.
Lợi dụng điều này.
Hắn đã đột nhập vào nhà cháu bé theo lối này.
Đối tượng có nói là.
Trong quá trình sinh hoạt.
Thì có được đến nhà nạn nhân.
Và biết rằng là cái cửa đằng sau bếp của nhà nạn nhân.
Là khóa rất lỏng lẻo.
Có thể mà cậy được.
Và có thể mở được từ bên ngoài.
Đối tượng Lý Văn Cao nói là.
Buổi tối thì đi qua nhà nạn nhân.
Thường thấy anh trai của cháu Nga.
Đó là.
Lý Văn Sa thường xem TV ở ngoài phòng khách.
Và xem một mình.
Thì Cao nghĩ là sẽ.
Sa sẽ nằm ngủ tại phòng khách.
Còn cháu Nga thì sẽ nằm trong giường.
Khi vào đến nhà thì nhìn thấy.
Cháu Lý Văn Sa là anh trai của cháu N.
Vẫn thức xem TV ở ngoài.
Cao nhẹ nhàng lẻn vào phòng của cháu N.
Lúc này N đã buông màn đi ngủ.
Lý Văn Cao nhẹ nhàng chui xuống gầm giường của cháu N.
Và nằm ở đó.
Khoảng một tiếng sau.
Lúc ấy là 11 giờ.
Cháu Sa tắt tivi đi ngủ.
Lý Văn Cao vẫn nằm trong gầm giường chờ.
Khoảng 30 phút.
Áng chừng cháu Sa đã ngủ say.
Lúc này Cao mới thực hiện hành vi đổi bài của mình.
Văn Cao có trình bày rằng là.
Khi đối tượng Lý Văn Cao bóp cổ cháu bé.
Thì cháu bé có giãy giụa.
Và cào lên các mu bàn tay của đối tượng Lý Văn Cao.
Để lại các dấu vết.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Lý Văn Cao lẻn ra về.
Khi đi qua cánh cửa bếp.
Hắn nhặt khóa cửa đã.
Bị rơi dưới đất.
Ngoác lên móc.
Và khép cửa bếp lại như bình thường.
Sự việc diễn ra đúng như hướng phán đoán.
Của cơ quan chức năng.
Lý Văn Cao đã đột nhập vào nhà cháu bé.
Theo lối cửa gỗ.
Vì hắn biết cửa này cháu bé chỉ móc vào.
Chứ không khóa.
Vết bụi bị mất.
Dưới gầm giường.
Chính là lý do Lý Văn Cao gây ra.
Hắn đã chui vào gầm giường ẩn nấp.
Để chờ cơ hội phạm tội.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội trở về nhà.
Lý Văn Cao đứng ở sân.
Và chửi đồng rất to.
Cao chửi ai đó đã cố tình phá hỏng.
Đường ống dẫn nước.
Nhà vệ sinh của hắn.
Và việc chửi đồng đã đánh thức.
Gia đình người hàng xóm.
Người này vì tò mò.
Nên đã đi ra ngoài.
Thì thấy tiếng chửi ấy chính là của Lý Văn Cao.
Chửi thằng em mình thôi.
Thì nó trước.
Đập cái vòi ổ giải của tao.
Vợ chồng tôi đi Trung Quốc.
Làm.
Hai con tao đi học mày.
Tao không biết. Để.
Giải thích cho hành vi lừa con gái ngủ say.
Rồi đối tượng mới lẻn ra ngoài.
Là cố ý cho con gái thấy rằng.
Bố đã đi ngủ.
Tuy nhiên, sau khi đã sát hại cháu bé.
Rồi trở về nhà.
Tại sao Lý Văn Cao lại chửi ở ngoài sân?
Lý Văn Cao đã giải thích.
Việc hắn chửi đồng ở sân.
Ngay sau khi trở về từ nhà nạn nhân.
Lúc ấy là khoảng 12 giờ đêm.
Là chủ ý muốn cho hàng xóm.
Và mọi người biết rằng.
Khoảng thời gian này hắn đang ở nhà của mình.
Lý Văn Cao ngây ngô nghĩ rằng.
Nếu sau này công an có hỏi đến.
Thì mọi người đều biết.
Lúc đó hắn đang ở nhà.
Để tạo chứng cứ ngoại phạm.
Lý Văn Cao.
Một kẻ nát rượu.
Đã biến thành quỷ dữ.
Sau những cơn say rượu triển miên.
Hắn đã phạm tội trời không dung.
Đất không tha.
Việc làm của Lý Văn Cao.
Đã khiến cho bé mới.

Chết một cách oan khuất.
Nỗi đau đớn của gia đình cháu.
Không lời nào kể xiết.
Còn những người thân của Lý Văn Cao.
Cũng đau khổ, mặc cảm.
Không dám đi ra ngoài đường.
Vẫn biết là tội của ai.
Thì người đó chịu.
Nhưng người phụ nữ khốn khổ này.
Cũng rất cần sự cảm thông.
Của bà con lối xóm.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phối hợp với công an huyện Lộc Bình.
Và ban công an xã Nam Quan.
Khám phá nhanh vụ án.
Đưa hung thủ ra ánh sáng.
Chờ sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.